Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm xây dựng nông thôn mới khu vực đồng bằng sông Hồng và Bắc Trung Bộ giai đoạn 2010-2020, định hướng xây dựng nông thôn mới giai đoạn sau năm hai nghìn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo chủ trì hội nghị.
Đến hết tháng 7 năm 2019, vùng đồng bằng sông Hồng và Bắc Trung Bộ đã có 2.402 trên 3.474 xã đạt 69,1% được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, tăng 48% so với cuối năm 2015, là mức tăng trưởng cao nhất trong cả nước, cao hơn nhiều so với mức đạt chuẩn của cả nước là 50.
Từ đầu năm 2018, cả vùng không còn xã dưới 5 tiêu chí.
Bên cạnh những kết quả nổi bật, vẫn còn những tồn tại hạn chế.
Như môi trường bị ô nhiễm, tình hình an ninh trật tự, đặc biệt nhiều địa phương vẫn còn hình thức mới quan tâm đến việc đạt các mục tiêu mà chưa quan tâm đến chất lượng của việc đạt chuẩn.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị từng địa phương cần rà soát, so sánh với kết quả tổng kết toàn vùng để đưa ra những phương án tối ưu, khắc phục những tồn đọng.
Đồng thời các tỉnh phải phát huy tốt quan điểm lấy người dân làm chủ thể, nhưng không được huy động sức dân quá sức mà phải trên tinh thần tự nguyện, hợp lòng dân, đồng thời quán triệt tư tưởng xây dựng nông thôn mới có điểm khởi đầu nhưng không có điểm kết thúc.